Anh đặt mục tiêu trở thành nước đầu tiên phát triển một máy bay thương mại có thể bay qua Đại Tây Dương mà không thải khí CO2.
Thủ tướng Anh Boris Johnson cam kết rằng Anh sẽ sản xuất máy bay chở khách đường dài đầu tiên trên thế giới không khí thải.
Chính phủ Anh đã thành lập hội đồng Z Zero, tức là máy bay không thải khí, hướng tới mục tiêu để Anh trở thành nước đầu tiên sản xuất một máy bay dân dụng loại lớn không thải khí CO2.
Như vậy, Anh sẽ không chỉ cần đầu tư vào nhiên liệu bền vững cho ngành hàng không như hiện nay, mà còn cần đầu tư cho máy bay chạy bằng điện, máy bay dùng nhiên liệu lai và máy bay chạy bằng hydrogen.
Cơ quan năng lượng quốc tế vừa cảnh báo mục tiêu toàn cầu về khí thải CO2 vào năm 2050 sẽ không thể đạt được nếu không có sự thúc đẩy mạnh mẽ đổi mới năng lượng sạch.